Vâng, đó là một số nội dung nổi bật sẽ có trong chương trình An ninh 24 h ngày hôm nay, thứ Bảy ngày 6 tháng 11.
Người dân tuyệt đối không được lơ là chủ quan, chủ động các phương án phòng chống dịch.
Thành phố Hà Nội cũng đã điều chỉnh thay đổi phương án cho học sinh đi học trở lại.
Các địa phương cũng đã sẵn sàng các kịch bản trong tình huống dịch phức tạp trở lại.
Và thông tin chi tiết sẽ có trong tin tức 24 giờ ngay sau đây. Thưa quý vị và các bạn, đến chiều nay cả nước đã tiêm.
Trong đó đã lấy mẫu xét nghiệm cho khoảng 382.000 người, có 7.700 ca.
Xét nghiệm dương tính chiếm 2%.
Khu vực miền Nam có 49 xã phường cấp độ 4 ghi nhận tại 9 tỉnh gồm An Giang, Bạc Liêu, Bến Tre, Cà Mau, Cần Thơ, Đồng Tháp, Hậu Giang, Tiền Giang và Trà Vinh.
Liên quan đến 8 ca mắc mới COVID-19, CDC Hà Nội vừa phát thông báo khẩn tìm người có liên quan đến ca bệnh.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội thông báo tìm người.
Trên địa bàn thành phố có đến làm việc tại tòa nhà văn phòng Tramvit và khách sạn Grand Plaza số 117 Trần Duy Hưng, Trung Hòa, Cầu Giấy từ ngày 28 tháng 10 đến ngày 6 tháng 11.
Tại hai tòa nhà đã có 8 người được xác định là F0.
Người đến các địa điểm trên thực hiện tự cách ly tại nhà, nơi lưu trú và liên hệ ngay với trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn, trung tâm y tế quận Cầu Giấy, số điện thoại 0243 768 0014 hoặc 0243 993.
Hoặc gọi đến CDC Hà Nội.
Số điện thoại 024 1022 chọn nhánh 2 hoặc 0969 082 115 hoặc 0949 396 115 để được hướng dẫn và tư vấn cụ thể.
Như vậy là đã liên tiếp mấy ngày nay ghi nhận số ca F0 tăng mạnh hơn 60 ca cộng đồng mỗi ngày.
Việc cho học sinh trở lại học trực tiếp tiềm ẩn rất nhiều rủi ro và nguy cơ lây nhiễm rất cao.
Phó Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng vừa ký ban hành văn bản thống nhất về.
Nguyên tắc theo đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, điều chỉnh phương án cho học sinh trở lại trường học trực tiếp.
Cụ thể, học sinh một số khối lớp tại huyện Ba Vì sẽ trở lại trường học trực tiếp từ ngày 8 tháng 11.
Tại 29 quận huyện thị xã còn lại sẽ tiếp tục tổ chức dạy học trực tuyến đối với các cấp học, bậc học, tiểu học.
Trung học cơ sở, trung học phổ thông, giáo dục thường xuyên, học sinh mầm non tiếp tục nghỉ học tại nhà.
Đối với huyện Ba Vì, mỗi xã thị trấn, ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của huyện chọn một trường có mức độ dịch.
Ở cấp độ 1 hoặc cấp độ 2 trong vòng mười 4 ngày tính đến thời điểm ngày 8 tháng mười 1 không có các ca f trong cộng đồng.
Thì được phép cho học sinh trở lại học tập tại trường theo phương án trường tiểu học cho học sinh khối lớp 5.
Trường trung học cơ sở cho học sinh khối lớp 6 và lớp 9, trường trung học phổ thông cho học sinh khối lớp 10 và lớp 12.
Học trực tiếp tại trường. Học sinh các khối lớp khác tiếp tục học trực tuyến, cấp học mầm non nghỉ học tại nhà.
Tiếp tục thực hiện trách nhiệm xã hội của tổ chức công đoàn trong công tác phòng chống dịch.
Cũng như thực hiện chức năng của tổ chức công đoàn trong việc chăm lo cho đoàn viên, người lao động trong công an nhân dân.
Công đoàn Công an Nhân dân đã triển khai chương trình trao tặng 4.500 túi an sinh công đoàn cho đoàn viên.
Người lao động có hoàn cảnh khó khăn bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19, với mong muốn có thể kịp thời hỗ trợ.
Đồng hành, chia sẻ và động viên để đoàn viên, người lao động yên tâm công tác, ổn định cuộc sống.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, hơn 20 công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên tháng 8 công an thành phố Hà Nội.
Đang làm việc tại các trung tâm cơ khí, sửa chữa phương tiện phải tạm nghỉ việc.
Mặc dù công ty hỗ trợ 30% lương trong thời gian nghỉ dịch, nhưng là trụ cột chính của gia đình.
Phải trang trải nhiều thứ, cuộc sống của nhiều đoàn viên rất khó khăn.
Những túi an sinh công đoàn được trao tận tay cho các đoàn viên như thế này là cách để Công đoàn Công an Nhân dân.
Có thể chia sẻ, quan tâm và động viên kịp thời đối với người lao động bị ảnh hưởng.
bởi dịch covid mười chín
Một số gia đình cũng gặp khó khăn trong vấn đề kinh tế rồi là lương thực thực phẩm.
Thì đây là một sự hỗ trợ rất là kịp thời đối với đoàn viên.
Thay mặt cho đoàn viên công đoàn công ty, xin được cảm ơn các cấp công đoàn của Bộ Công an đã quan tâm hỗ trợ cho người lao động trong đợt dịch vừa qua.
Từ tháng 7 đến tháng 8 là hai cái tháng mà vất vả nhất của đơn vị.
Tức là ảnh hưởng trực tiếp đến doanh thu cũng như là công.
Công tác ở đây nên là đời sống anh em công nhân viên là cũng ảnh hưởng rất là rõ rệt.
Công đoàn Công an Nhân dân cũng như của công an thành phố, của công ty nữa thì là đến trực tiếp xưởng sửa chữa như thế này, động viên anh em rất là cảm động.
Có cái sự quan tâm để anh em ở đây để về tinh thần cho anh em cũng cảm thấy là cũng gắn bó với công việc nhiều hơn.
Túi an sinh công đoàn được triển khai tới gần 500 công đoàn cơ sở trong công an nhân dân.
Để kịp thời động viên, hỗ trợ đoàn viên, người lao động nghỉ việc không lương.
Hoãn hợp đồng lao động vì dịch covid mười chín.
Những trường hợp có hoàn cảnh khó khăn, người lao động đang trong khu cách ly, khu phong tỏa, khu nhà trọ tại địa phương, đơn vị.
Là F điều trị, F1 bị cách ly tập trung.
Để chương trình được thực hiện kịp thời, hiệu quả và có ý nghĩa, Công đoàn Công an Nhân dân cũng đã rất cố gắng.
Huy động mọi nguồn lực hỗ trợ đoàn viên người lao động.
Và mong muốn những hoạt động này có thể sẽ tiếp tục được duy trì bởi người lao động, đoàn viên công đoàn vẫn còn rất nhiều khó khăn.
Để có thể ổn định được cuộc sống thời điểm này.
Công đoàn Công an Nhân dân cũng rất là mong muốn là các đồng chí cán bộ đoàn viên công đoàn qua các hoạt động của chăm lo của Công đoàn Công an Nhân dân.
Thì sẽ ủng hộ và cũng như tin tưởng vào tổ chức Công đoàn Công an Nhân dân và cũng sẽ tiếp tục gắn bó với cả cơ quan đơn vị để hoàn thành tốt cái nhiệm vụ của mình.
Trong tất cả hoạt động của công đoàn thì những hoạt động có tính chất rất cụ thể như thế này, rất là thiết thực như thế này.
Nó có sức lan tỏa rất là lớn, có tính động viên rất là lớn.
Và nó thể hiện cái hiệu quả rất là cụ thể và rất là sâu sắc của hoạt động của Công đoàn Bộ Công an.
Trước đó, Công đoàn Công an Nhân dân cũng đã triển khai tổ chức các hoạt động chăm lo, hỗ trợ cho hơn 5.000 lượt đoàn viên.
Người lao động trong công an nhân dân có hoàn cảnh khó khăn bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19 và hỗ trợ lực lượng tuyến đầu tham gia phòng chống dịch.
Bằng những việc làm thiết thực, kịp thời, tinh thần đồng hành sát cánh, các cấp công đoàn Công an Nhân dân đang tiếp tục triển khai các chương trình.
Phúc lợi, chăm lo đời sống cho đoàn viên công đoàn những tháng cuối năm.
Qua đó thể hiện rõ hơn vai trò là chỗ dựa vững chắc cho đoàn viên, người lao động, thêm vững tin, yên tâm công tác và ổn định cuộc sống.
Tham dự lễ bàn giao có Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng cùng với đại diện Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Sau lễ bàn giao, chuyến tàu thương mại đầu tiên chở khách miễn phí cũng đã chính thức vận hành.
Phát biểu tại buổi lễ, đại diện Bộ Giao thông Vận tải cho biết, theo quy hoạch, thành phố Hà Nội xây dựng 10 tuyến đường sắt đô thị kết nối xuyên tâm và vành đai tới các khu đô thị.
Sớm hoàn thiện hệ thống mạng lưới đường sắt đô thị theo quy hoạch phát triển giao thông đã được thông qua.
Sự kết nối nó có một là để tiếp cận tĩnh và hai là tiếp cận động.
Về tiếp cận tĩnh thì là ở các cái nhà ga hay là ở khu vực trong phạm vi bán kính 300-400 m thì có cái điểm.
Người ta nhận trông giữ phương tiện xe máy cho người dân.
Thế và khi đến đây thì ở tuyến đầu Cát Linh và Yên Nghĩa là có 16 tuyến xe buýt, không chỉ làm chức năng là trung chuyển giải tỏa hành khách mà quan trọng là kết nối để kể cả dọc ngang để cho hành khách đi lại thuận tiện nhất bằng các cái loại hình phương tiện công cộng hiện có ở Hà Nội.
Ngay sau lễ bàn giao, đoàn tàu đã chính thức khai thác thương mại.
Nhiều người dân đã chờ đợi từ.

Trở thành những hành khách đầu tiên trên tuyến đường sắt đô thị đầu tiên của cả nước với chuyến đi miễn phí.
Trải nghiệm này tôi thấy vào cảnh quan tôi thấy đẹp đẽ, sạch sẽ và văn minh.
Tôi rất phấn khởi thì chờ đợi ngày này được đi.
Và tôi ao ước đến ngày này là tôi đi sớm luôn.
Cho cháu đi luôn, tôi sẽ đi trải nghiệm một vòng luôn.
Và cái kiểu này là chúng tôi sẽ đi bằng xe máy, không đi tàu, không đi xe máy nữa.
Không đi xe máy xe đạp, đi tàu nó tiện quá.
Mà sạch sẽ và văn minh lắm.
Đi lại rất thuận tiện mà thang máy.
Tôi cảm thấy là văn minh đấy, rất là văn minh mà thuận lợi, nhanh nhanh gọn và rất là thuận lợi.
Tạo điều kiện cho người dân rất là tốt.
Tôi mong sao duy trì được cái này là tốt nhất.
Và người dân cũng lên ủng hộ cái chương trình này.
Nó cũng làm giảm tải đi cái hạn chế về cái mật độ giao thông trên đường.
Được biết, do đây là tổ hợp đường sắt đô thị đầu tiên, Hà Nội đã lập tổ công tác đặc biệt để xử lý những tình huống cấp bách.
Các quận dọc tuyến đường sắt đi qua.
Đều có lực lượng công an.
Ứng trực bảo vệ an ninh an toàn.
Bên cạnh đó, vào khung giờ cao điểm, các đoàn tàu chạy giãn cách với tần suất 6 phút.
Có một đoàn tàu cập ga với sức chở tối đa 960 người trên một đoàn.
Trong giờ bình thường, tàu được khai thác 10 phút một chuyến.
Lưu lượng vận chuyển tối đa đạt 1,02 triệu người trên một ngày.
Sau rất nhiều lần lỡ hẹn.
Và đông đảo người dân thì đều đặt kỳ vọng vào sự phát triển của giao thông công cộng thủ đô.
Khi mà dự án này được đưa vào hoạt động.
Và tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với những thông tin khác trong bản tin Nhịp sống 24/7.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 xin được tiếp tục bằng những thông tin về tình hình an ninh trật tự.
Mang quốc tịch Indonesia bị đứt dây cáp nối với tàu đầu kéo trôi dạt làm sập hai hàng đáy.
Và hư hại trụ điện gió trên vùng biển của tỉnh Tiền Giang.
Chiếc xà lan mang quốc tịch Indonesia được kéo bởi tàu kéo.
Trên phương tiện lúc này có 10 thuyền viên đang vận chuyển 7.800 tấn than.
Từ cảng Palembang, Indonesia đến cảng Vũng Tàu thì bị đứt dây cáp nối, trôi dạt.
Và đâm vào hàng đáy của một hộ dân ở ấp Đèn Đỏ, xã Tân Thành, huyện Gò Công Đông.
Thiệt hại ước tính khoảng 350 triệu đồng.
Đến khoảng 0 giờ 45 phút đêm 4 tháng 11, xà lan trên tiếp tục trôi giạt.
và đâm vào trụ điện gió số 12 thuộc dự án điện gió Tân Phú Đông 2.
Cách bờ biển ấp xã Tân Thành khoảng 6 hải lý, làm hư hại 5 cọc trụ bảo vệ trụ điện.
Dây neo của xà lan vướng vào tuyến cắp ngầm nối trụ điện gió số 12.
Với trụ điện gió số 11 làm mất điện nên phải tạm ngừng hoạt động.
Khoảng 11 giờ ngày 5 tháng 11, xà lan tiếp tục trôi giạt và đâm vào hàng đáy.
Của một người dân khác ngụ ấp Đèn Đỏ, gây thiệt hại ước tính khoảng 300 triệu đồng.
Bộ đội biên phòng Tiền Giang phối hợp với cảng vụ hàng hải Mỹ Tho.
Tổ chức lai dắt xà lan bị nạn về vị trí neo đậu an toàn.
Hiện cơ quan chức năng đang phối hợp làm việc khắc phục thiệt hại đã xảy ra.
Ngày 6 tháng 11, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã bắt đối tượng truy nã Nguyễn Văn Nhi.
Sinh năm 1992, ngụ tại xã Đại Phước, huyện Nhân Trạch về tội cố ý gây thương tích sau 8 năm lẫn trốn.
Theo hồ sơ công an, do có mâu thuẫn cá nhân nên ngày 24 tháng 9 năm 2012, Trần Phẩm, sinh năm 1991.
Đã rủ Nguyễn Văn Nhi và Huỳnh Văn Cường sinh năm 1984 dùng tay chân và hung khí đánh anh Nguyễn Đức Kiếm Anh.
sinh năm 1986, trú tỉnh Đồng Nai gây thương tích 18% ở xã Đại Phước, huyện Nhân Trạch.
Vào cuộc điều tra, công an bắt được Phẩm và Cường, riêng Nhi bỏ trốn, nên cơ quan chức năng ra quyết định truy nã.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhân Trạch phối hợp với công an tỉnh Bình Thuận.
Bắt được Nhi khi y đang lẫn trốn tại xã Tân Lập, huyện Hàm Thuận Nam.
Ngày hôm nay, cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra nguyên nhân vụ cháy xảy ra tại căn nhà 2 tầng.
Ở số 37 Trần Đình Xu, quận Nhất, tp Hcm.
Trước đó vào giữa đêm qua, người dân phát hiện khói bốc ra nghi ngút tại căn nhà rộng hơn 150 m2 nên đã hô hoáng.
Đập cửa, dùng bình cứu hỏa dập lửa nhưng không thành, do trong căn nhà chứa nhiều thiết bị văn phòng, mực in.
Cùng những vật dễ cháy khác nên ngọn lửa bùng phát dữ dội.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã được điều động nhiều xe chuyên dụng.
Cùng hàng chục cảnh sát chữa cháy đến hiện trường chữa cháy.
Lực lượng cứu hỏa đã chia nhiều hướng tiếp cận đám cháy. Sau hơn một giờ, đám cháy bị dập tắt.
Vụ cháy không gây thương vong về người, song khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã bảo vệ nhiều căn nhà xung quanh không bị cháy lan.
Thưa quý vị, hiện nay có rất nhiều hộ dân tại thành phố Hồ Chí Minh đang cảm thấy bức xúc.
Về hóa đơn tiền nước tăng vọt sau khi chốt số nước kỳ 10 năm 2021.
Trước đó thì từ kỳ 6, 7, 8, 9, thành phố thực hiện giãn cách nên trong khoảng thời gian này không chốt được số nước.
Tại sao hóa đơn tiền nước kỳ 10 lại tăng cao và đơn vị cung cấp nước đã phản hồi ra sao?
Xin mời quý vị sẽ cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Trường hợp chị Đặng Thị Thùy Dung, địa chỉ tại 295/58 đường Lê Đức Thọ, phường 17, quận Gò Vấp.
Theo chị Dung, đồng hồ nước này gắn suốt 3 năm qua.
Do sống một mình lại chỉ sử dụng nước máy vào nấu nướng, nước sinh hoạt khác đều dùng nước giếng khoan.
Nên hàng tháng đều dưới đỉnh mức 4 khối một người.
Tuy nhiên, đợt nhận hóa đơn mới đây, chị giật mình vì mức nước tiêu thụ vượt gấp 2 lần của cả 3 năm qua.
Trong cái hóa đơn này tôi cảm thấy bất cập, đó là chỉ số cũ là 30 và chỉ số mới là 110.
Chứng tỏ là chỉ trong một tháng 10 đó là tôi đã tiêu thụ 80 khối.
Mà trong khi cái đồng hồ nước này tôi.
Cách đây 3 năm tôi xây nhà thì chẳng lẽ trong 3 năm đó tôi xài có 30 khối.
Mà chỉ trong vòng có một tháng mà tôi xài đến 80 khối, như vậy là có một sự bất cập rất là vô lý.
Phần lớn các phản ánh của nhiều hộ dân trong biên lai thông báo số nước tiêu thụ và giá tiền phải đóng.
Cho thấy gây bất lợi cho người dân như chốt số ở các kỳ 6, 7, 8, 9 ở mức tiêu thụ tối thiểu.
Mức đỉnh mức theo đầu người. Các số dư còn lại dồn vào kỳ 10.
Đây là một trong những nguyên nhân số tiền phải đóng sau giãn cách tăng cao.
Nhà tôi là vẫn hai vợ chồng hai đứa con là bình quân mỗi tháng là khoảng 15 tới 16 khối.
Nếu mà vượt cái mức đó là khoảng 18 khối thôi.
Bỗng nhiên cái kỳ 10 này nó lên tới 24 khối, con số không rõ.
Thường là đóng tầm khoảng 110 mấy, 120 mấy, có dữ lắm á.
Những cái tháng Tết đó là 150, 160 thì có.
Còn cái tháng này hình như nó lên tới 200 mấy, tại bữa hổm đóng gộp.
Đóng gộp 4 tháng nó ra tới 1 triệu mấy.
Giữa tháng 5 cho tới giữa tháng 10 mình đóng cửa hàng mà lại chỉ số nước lại tăng so với cái đồng hồ của mình có một phòng ở hai mẹ con ở lại.
Và cái chỉ số nước của nhà cung cấp nước nó lại tăng mấy chục khối so với cái đồng hồ của hai mẹ con ở lại đó.
Mình thấy bất cập cái đó, vấn đề đó thôi.
Vậy mấy chục khối đó đi đâu? Ở đâu ra?
Trong cái thời gian giai đoạn dịch bệnh khó khăn.
Nhà nước không hỗ trợ nước.
Mà lại còn tăng cái chỉ số đó không rõ ràng.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã đem phản ánh những bất cập của người dân tới đơn vị cung cấp nước.
Trả lời bằng văn bản, công ty cổ phần cấp nước Trung An thông tin như sau.
Do thực hiện giãn cách nên tính giả định mức tiêu thụ nước của ba kỳ gần nhất trước đó.
Cách tính giả định này có rủi ro sai số.
Giãn cách càng lâu, sai số sẽ càng lớn.
Những khách hàng cung cấp chỉ số nước mỗi tháng thông qua tin nhắn, ứng dụng hoặc website sẽ không gặp trường hợp này.
Để giải quyết khiếu nại thắc mắc về hóa đơn, đơn vị cấp nước cho biết sẽ giải quyết trên quan điểm đảm bảo quyền lợi của khách hàng.
Đối với chỉ số tiêu thụ cao hơn sẽ được phân bổ lại định mức, điều chỉnh đơn giá tương đương với các kỳ trước.
Đối với chỉ số thấp hơn sẽ thống nhất việc giữ chỉ số đến khi khách hàng sử dụng vượt quá hoặc hoàn tiền theo yêu cầu.
Trường hợp chỉ số tiêu thụ tăng do bể ống trong sẽ được xem xét giải quyết theo từng trường hợp.
Lãnh đạo Tổng công ty cấp nước Sài Gòn Sawaco cũng cho biết sẽ không để khách hàng thiệt nếu bị cách tính giả định gây bất lợi.
Thưa quý vị, do số ca F0 liên tục tăng trong mấy ngày qua, nên tỉnh An Giang đã nâng cấp độ dịch lên cấp độ 3.
Mức nguy cơ cao trên toàn tỉnh, đặc biệt là có đến 23 xã trên địa bàn đã nâng lên ở cấp độ 4, tức là ở mức có nguy cơ rất cao.
Cùng với đó, tỉnh An Giang cũng đã khẩn trương ban hành các biện pháp hành chính để chống dịch.
Như tạm dừng hoạt động vận tải hành khách công cộng đường bộ, đường thủy nội địa, tạm dừng các cơ sở kinh doanh dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao.
Đặc biệt chỉ cho phép các cửa hàng kinh doanh thức uống thực phẩm bán mang về.
Trong ngày hôm nay, tỉnh An Giang ghi nhận số F cao kỷ lục với 491 ca.
Nhằm chủ động ứng phó, tỉnh đang đẩy mạnh xét nghiệm tầm soát Covid-19 và khẩn trương xây dựng hệ thống oxy trung tâm.
Nâng cấp các khu điều trị tập trung, nhân rộng mô hình cách ly điều trị f nhẹ tại nhà.
Mặc dù số ca F ghi nhận tại tỉnh An Giang chủ yếu ở khu phong tỏa cách ly, tuy nhiên dịch bệnh vẫn diễn biến khá phức tạp.
Do đó, để đảm bảo an toàn, người dân nên hạn chế đi lại khi không cần thiết và phải chấp hành nghiêm các biện pháp về 5K.
Theo số liệu của Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, đến ngày hôm nay, sau 10 ngày tổ chức thực hiện chiến dịch tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ.
Từ 12 cho đến 17 tuổi cơ bản đã hoàn thành và đạt tỷ lệ.
95,7%. Cụ thể, theo báo cáo, tổng số trẻ dự kiến tiêm vaccine COVID-19 trên địa bàn là 780.000 em.
Tuy nhiên, sau rà soát, số trẻ cần tiêm vaccine là 668.473 em, trong đó trẻ đi học là 600.
Trẻ không đi học là 59.664 em.
Tp hcm đã tổ chức chiến dịch tiêm vaccine covid mười chín tại trường học, tại cộng đồng và tại bệnh viện.
Sau 10 ngày, từ ngày 27 tháng 10 đến ngày 5 tháng 11, Thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm vaccine cho 639.976 trẻ.
Trong đó tỷ lệ tiêm cho trẻ đi học đạt 93,3%, 568.057 trẻ trên 608.809 trẻ.
Hiện một số trung tâm y tế vẫn đang triển khai tiêm vét cho các trẻ hoãn tiêm.
Trong điều kiện thích ứng với dịch Covid-19, các sản phẩm một chuyến đi nhiều điểm đến đảm bảo tính an toàn sẽ là nhu cầu của hầu hết các du khách.
Sau các tỉnh ở Nam Trung Bộ, Đông Nam Bộ thì thành phố Hồ Chí Minh đã và đang thực hiện lộ trình kết nối với các tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Nhằm kích thích cũng như là kích hoạt và sớm khôi phục ngành du lịch.
Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh vừa có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Đồng Tháp về chương trình hợp tác phát triển du lịch giữa hai địa phương.
Được đánh giá là địa phương có nhiều tiềm năng phát triển du lịch với các sản phẩm hấp dẫn đa dạng, phù hợp với thị trường khách du lịch tp hcm.
Nhiều doanh nghiệp lữ hành tại thành phố cũng rất chú trọng và quan tâm khai thác tour tuyến chương trình du lịch phục vụ khách tại khu vực này.
Đồng Tháp cũng như là các tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long, thật ra với cái chương trình này chúng tôi đã làm rất nhiều trước đây.
Tuy nhiên, sau đợt dịch bệnh vừa rồi, chúng tôi với một cái tâm thế mới, với những chương trình liên kết vùng với tỉnh Đồng Tháp.
Chúng tôi rất là hy vọng sẽ có nhiều cái sản phẩm tour du lịch mới để phục vụ khách hàng.
Thực tế khi chưa thể mở cửa đón khách quốc tế, thị trường nội địa là cơ hội duy nhất của ngành du lịch để vượt qua giai đoạn khó khăn do tác động của dịch Covid-19.
Bên cạnh những sản phẩm du lịch nội vùng, thì sản phẩm du lịch liên tuyến đặc sắc là một trong những yếu tố có ý nghĩa quyết định khôi phục ngành du lịch.
Là một trung tâm thành phố du lịch lớn nhất cả nước thì thành phố Hồ Chí Minh có hơn 1.000 doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ lữ hành.
Trong đó có những cái doanh nghiệp có rất là nhiều uy tín và có kinh nghiệm cũng như quy mô hoạt động lớn.
Thành phố Hồ Chí Minh chúng ta thì cũng đã tiêm 100% người dân số được tiêm mũi 1 và hơn 80% được tiêm mũi 2.
Như vậy thì từ cái thế mạnh đó, chúng ta Thành phố Hồ Chí Minh đã chủ động để kết nối trở lại với tất cả các tỉnh thành trên địa bàn cả nước.
Để làm sao đẩy mạnh được cái liên tuyến, liên kết vùng.
Để du khách có thể đi được trong đẩy mạnh cái du lịch nội địa.
Nó được đảm bảo an toàn trong cái giai đoạn thích ứng với dịch Covid-19 trong thời điểm hiện nay.
Liên kết vùng được coi là chìa khóa vàng để khôi phục ngành du lịch.
Tuy nhiên, yếu tố được nhấn mạnh trong liên kết là mỗi tỉnh thành cần giữ nguyên thế mạnh của mình.
Trên tinh thần hòa nhập nhưng không hòa tan.
Việc liên kết phải tạo ra các sản phẩm mới phù hợp tâm lý, thị hiếu từng phân khúc và có tính đặc trưng vùng miền.
Đặc biệt khi dịch bệnh vẫn diễn biến khó lường thì phát triển du lịch phải gắn với việc đảm bảo an toàn phòng dịch.
Chấp hành nghiêm các tiêu chí du lịch phải an toàn, an toàn trong du lịch.